Thông tin về cơn bão số 11 vào hồi 7 giờ ngày hôm nay, ngày 15 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20 độ Vĩ Bắc, 114,8 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 420 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, tức là vào khoảng 115 đến 150 km một giờ, giật cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, sau đó đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được 20 km.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 13.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Nam và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, từ đêm nay ở phía Bắc Vịnh Bắc Bộ, bao gồm các đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ, có gió mạnh dần lên cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, 10, giật cấp 13.
Biển động dữ dội.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 11 kết hợp với không khí lạnh tăng cường, từ đêm nay đến hết ngày 17 tháng 10 ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa.
Riêng phía Đông Bắc Bộ mưa to, có nơi mưa rất to.
Vùng biển Bình Thuận Cà Mau, Cà Mau Kiên Giang có mưa rào và rông, gió Tây Nam cấp 6, trong cơn rông giật cấp 7, 9, biển động.